Khoảng 10 năm trở lại đây, cây cam sành đã thực sự trở thành cây chủ lực phát triển kinh tế của người dân huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Từ năm 2013, để tạo động lực thúc đẩy phát triển sản xuất, tiêu thụ và đáp ứng nhu cầu về sản phẩm cam an toàn.
Tỉnh Tuyên Quang cũng như huyện Hàm Yên đã tiến hành đề án thực hiện mô hình sản xuất cam theo tiêu chuẩn VietGAP.
Mô hình này bước đầu đã đạt được thành công.
Gia đình ông Lương Văn Nho, thôn 4 Thuốc Hạ, xã Tân Thành, huyện Hàm Yên có 4 hectare tham gia tổ hợp tác trồng cam hướng VietGAP.
Tham gia tổ hợp tác, gia đình ông được tập huấn, hướng dẫn chăm sóc cam đúng quy trình kỹ thuật.
Phòng trừ dịch bệnh theo nguyên tắc bốn đúng: đúng thuốc, đúng liều lượng, nồng độ, đúng lúc và đúng cách.
Năm 2016, với 4 hectare trồng cam, gia đình ông Nho dự kiến thu hoạch được trên 100 tấn quả.
Hiện nay đang sử dụng theo chương trình VietGAP.
Thì qua cái trình VietGAP thì là theo cái quả cam và cái chất lượng quả cam nó đảm bảo hơn cái quả cam thông thường ngày xưa.
Thì như bây giờ là về cái công làm việc, cái công của cái cam thì nó cũng giảm nhẹ nhẹ hơn.
Hồi trước là xưa là ta dùng bằng cái cào cuốc, nhưng bây giờ ta không dùng, ta dùng bằng máy phát.
Đấy, máy phát để đảm bảo là cây rễ cây nó không bị tổn thương.
Đấy, cái VietGAP.
Cái quả cam bao giờ nó ngon hơn cái quả cam thông thường.
Đấy, nó có thể ngọt, nó có nhiều chất vitamin nhiều hơn.
Được chứng nhận VietGAP thì nó đầu ra cái thị trường thì bao giờ cũng là ổn định hơn là cái cam bình thường của mình.
Đấy, giá nó cũng cao hơn.
Vừa rồi chúng tôi đã phát triển thêm được 13 hộ theo hướng VietGAP.
Hiện nay là theo tiêu chí là 18 ha nữa.
Xã Phù Lưu, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang là trung tâm trồng cam của huyện.
Ba năm trở lại đây.
Xã đã triển khai thực hiện sản xuất cam sành theo hướng VietGAP trên diện tích 10 hectare.
Đồng thời khuyến khích người dân ký cam kết sản xuất cam theo hướng sạch, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Góp phần giữ vững uy tín sản phẩm cam sành, nâng cao chất lượng sản phẩm cũng như tăng hiệu quả kinh tế của cây cam lên trên 50 triệu đồng một hectare so với cam trồng theo cách thông thường.
Mô hình của tiêu chuẩn theo tiêu chuẩn VietGAP này thì nó làm vượt trội hơn mình làm cam bình thường.
Cam nó đẹp hơn.
Mà nó an toàn hơn.
Theo đúng lịch trình ghi chép của mình theo dõi.
Mẫu mã với giá thành thì so với mình làm bình thường thì cái quả cam nó không được đẹp bằng cái quả theo mô hình VietGAP.
Theo cái giá cả thì chắc chắn là mình phải bán được cao hơn khoảng 10 giá.
Thị trường nó khoảng 7.000 thì bán được khoảng 8.000.
Đối với sản xuất cam VietGAP thì.
Từ năm 2012 thì huyện cũng đã tiến hành làm cái mô hình thực hiện tại xã Tân Thành.
Đã mở rộng diện tích cam sản xuất VietGAP đến các xã Phù Lưu và Yên Phú với một số diện tích trên 50 ha.
Đối với sản xuất cam theo tiêu chuẩn VietGAP, nó có những cái ưu điểm đó là tạo ra những cái sản phẩm nông nghiệp sạch, an toàn cho người sử dụng.
Đối với người nông dân thì người ta cũng sẽ được tiếp cận với những cái.
Tiến bộ khoa học kỹ thuật mới và những cái quy trình sản xuất an toàn để đảm bảo cho người sử dụng.
Năm 2007, cam sành Hàm Yên được cấp giấy chứng nhận thương hiệu.
Đến nay, cam sành Hàm Yên trở thành thương hiệu nổi tiếng trên thị trường, được người Việt tiêu dùng cả nước ưa chuộng.
Theo định hướng đến năm 2020, huyện Hàm Yên tiếp tục tập huấn 100% các hộ trồng cam trên địa bàn sản xuất cam VietGAP.
Phấn đấu mở rộng trên 1 hectare theo tiêu chuẩn VietGAP.
Tiếp tục quảng bá sản phẩm đến các tỉnh thành trong cả nước và hướng tới đưa sản phẩm cam xuất khẩu tới các nước Đông Nam Á.